Theo ghi nhận từ hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm quốc gia, tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước có xu hướng gia tăng từ đầu tháng 4 cho đến nay.
Bộ Y tế đã có công văn khẩn về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 gửi UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ Y tế đề nghị UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Các tỉnh thành phố tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác và thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết của Chính phủ và của Bộ Y tế.
Các tỉnh thành phố thúc đẩy tiêm vaccine phòng COVID-19 đạt mục tiêu đề ra, huy động sự tham gia của chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể để triển khai quyết liệt việc rà soát, vận động các đối tượng tham gia tiêm vaccine phòng COVID-19, nhất là với các nhóm có nguy cơ cao.
các tỉnh thành phố thúc đẩy tiêm vaccine phòng covid mười chín đạt mục tiêu đề ra huy động sự tham gia các biện pháp phòng covid mười chín nhất là với các nhóm có nguy cơ cao